Tiếp tục chuyến thăm Brunei, hôm nay tại thủ đô Bandar Seri Begawan, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu đã tới chào xã giao Quốc vương Brunei Haji Hassanan Bolkiah.
Tại cuộc gặp, Quốc vương mong muốn thời gian tới hai bên tiếp tục tăng cường hợp tác.
Nhất là trong đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, khủng bố quốc tế, tội phạm ma túy, tội phạm mạng và tội phạm kinh tế.
Cùng với đó, hai nước sẽ tiếp tục ủng hộ, phối hợp lập trường tại các diễn đàn quốc tế.
Tích cực tham vấn lẫn nhau và hợp tác với các nước thành viên ASEAN trong vấn đề Biển Đông.
Theo hướng thực hiện nghiêm túc tuyên bố ứng xử của các bên tại Biển Đông DOC.
Và xây dựng bộ quy tắc ứng xử của các bên tại Biển Đông COC hiệu quả, thực chất, có tính ràng buộc.
Bảo đảm lợi ích của các bên liên quan và phù hợp với luật pháp quốc tế.
Nhất là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Nhân dịp Quốc khánh sắp tới của Brunei, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng Quốc vương sức khỏe.
Hạnh phúc và trường thọ, chúc đất nước Brunei luôn phát triển thịnh vượng.
Chúc mối quan hệ Việt Nam Brunei Darussalam luôn phát triển, góp phần vào một ASEAN đoàn kết và thịnh vượng.